Nằm bên bờ sông Bằng Giang, tuyến phố Kim Đồng là nơi kinh doanh sầm uất nhất ở trung tâm thành phố Cao Bằng.
Thành phố Cao Bằng thì đang triển khai dự án cải tạo và nâng cấp tuyến phố Kim Đồng, phường Hợp Giang.
Trở thành tuyến phố đi bộ và dự kiến sẽ đưa vào hoạt động từ ngày 2 tháng 10 tới đây.
Dự án được triển khai từ tháng 7 năm 2019 với chiều dài hơn 600 mét, tổng kinh phí trên 32 tỷ đồng.
Dự án bắt đầu từ nút giao giữa tuyến phố Kim Đồng và tuyến phố Hoàng Đình Dong đến ngã ba giáp danh Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Hoạt động từ 19 h đến 23 h các ngày thứ sáu và thứ bảy hàng tuần.
Dự án có các hạng mục đầu tư gồm thay thế cây xanh, đèn led, lắp đặt điện trang trí, không gian sinh hoạt văn hóa, văn nghệ.
Đậm đà bản sắc các dân tộc của Cao Bằng, khu chợ ẩm thực, các hoạt động kinh doanh, các loại hình nghệ thuật.
Đây là dự án thể hiện sự quyết tâm của Cao Bằng trong việc phát huy những lợi thế về tiềm năng du lịch.
Từng bước đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của địa phương.